Hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao các nước ASEAN mở rộng, gọi tắt là ESSOM cộng.
Đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng S Cộng Việt Nam.
Dự hội nghị tại các điểm cầu có trưởng S cộng các nước ASEAN và các nước đối tác, Phó Tổng thư ký ASEAN Hoàng Anh Tuấn.
Tại điểm cầu thủ đô Hà Nội có tùy viên quốc phòng các nước ASEAN tham dự với tư cách là quan sát viên.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nhấn mạnh, sự quyết tâm của các nước ASEAN mở rộng trong hợp tác quốc phòng không bị ngăn cản.
Bị ngưng lại do dịch bệnh COVID-19. Ngược lại, các nước thành viên sẽ phải nỗ lực hơn để tăng cường hợp tác quốc phòng.
Duy trì các nội dung đã thống nhất, tiếp tục hợp tác để phòng chống COVID-19 đạt kết quả cao nhất.
Đặc biệt, hội nghị SSOM cộng lần này chuẩn bị các công việc cần thiết để đóng góp vào sự thành công tốt đẹp của hội nghị ADMM cộng.
Cũng như đóng góp tích cực, trọn vẹn vào chương.
Của các nước ASEAN tăng cường hợp tác quốc phòng trên cơ sở hài hòa, tôn trọng lẫn nhau và duy trì hòa bình khu vực.
Hội nghị được tổ chức nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng thực chất giữa các nước ASEAN và các nước đối tác.
Phát huy vai trò của Bộ Quốc phòng Việt Nam trên cương vị Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN ADMM.
Và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Làm công tác chuẩn bị cho Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM cộng lần thứ 7.
Sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến vào tháng 12 sắp tới.